Theo Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, khoảng một tuần qua, giá lợn hơi tại Đồng Nai luôn giao động từ 94 đến 96.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao kỷ lục trong lịch sử ngành chăn nuôi lợn ở nước ta.
Nguyên nhân giá lợn tăng là do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, nguồn cung khan hiếm.
Dự báo tình trạng thiếu lợn thịt còn kéo dài trong nhiều tháng tới, từ đó tác động đến giá thịt lợn trên thị trường.
Giá tăng, nuôi lợn thời điểm này dự báo sẽ thu lợi nhuận lớn, song việc tái đàn chủ yếu diễn ra ở trang trại, doanh nghiệp chăn nuôi lớn.
Hầu hết hộ chăn nuôi, trang trại quy mô nhỏ ở Đồng Nai vẫn không thể tái đàn.
Nguyên nhân do thiếu vốn, giá con giống tăng cao và nhiều rủi ro khác.
Tổng đàn lợn của Đồng Nai hiện đạt hơn 2 triệu con.
Với tốc độ tái đàn như hiện nay, đến cuối năm 2020, tổng đàn lợn của tỉnh sẽ đạt khoảng 2,5 triệu con.